Nhiều hộ gia đình cũng như các trang trại chăn nuôi lợn thịt ở Bắc Kạn đang phải đối diện với rất nhiều khó khăn.
Nguyên nhân là thời gian qua giá bán lợn thương phẩm liên tục giảm.
Giá bán lợn giảm sâu đã đặt ra nhiều vấn đề về chăn nuôi và thị trường tiêu thụ loại vật nuôi này.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Những ngày này, bà Hoàng Thị Nguyên ở tổ 11B phường Đức Xuân, thành phố Bắc Kạn đang chăm sóc đàn lợn trong lo lắng.
Với vài chục con lợn sắp đến thời điểm xuất bán, tuy nhiên tình hình giá lợn thương phẩm thấp như hiện nay, nếu bán hết không những không có lãi mà thậm chí còn lỗ.
Theo bà Nguyên, hiện nay 1 kg lợn hơi được thương lái mua với giá từ 28 đến 30 nghìn đồng.
Nếu trước mắt giá không tăng thì bán hết đàn lợn sẽ lỗ hàng chục triệu đồng. Chưa thấy bao giờ, thấy 35 kịch lắm rồi. Mỗi năm nay là 28 là thấy quá rẻ luôn. Đây cũng chỉ nuôi cầm chừng thôi, không dám nuôi coi như là cho ăn đủ đâu. Ăn đủ là càng ăn càng lỗ.
Một điều nghịch lý hiện nay là dù giá lợn hơi giảm rất sâu, tuy nhiên giá thức ăn chăn nuôi không những không giảm mà còn có xu hướng tăng.
Một số chủ trang trại nuôi lợn cho biết, nuôi công nghiệp nếu giá bán ổn định từ 45 đồng một kg trở lên thì một con lợn khi xuất chuồng lãi khoảng vài trăm nghìn đồng.
Tuy nhiên, với giá bán khoảng 30.000 một kg như hiện nay, mỗi con lợn nuôi từ nhỏ đến khi bán lỗ hơn 1 triệu đồng.
Do đó có những trang trại có thể lỗ hàng trăm triệu đồng một lứa lợn ở thời điểm này. Nói chung là về lỗ thì chắc chắn rồi, cá thì tăng cao, thuốc nữa, vaccine. Trong khi giá cả của lợn hơi thì.
Việc giá lợn hơi tăng giảm thất thường thời gian qua được cho là có nguyên nhân liên quan đến thị trường Trung Quốc.
Lâu nay Trung Quốc vẫn là thị trường nhập khẩu lợn thịt lớn nhất của các tỉnh miền núi phía Bắc nói riêng, cả nước nói chung.
Tuy nhiên, gần đây thị trường này hạn chế nhập lợn từ các cửa khẩu giáp với một số tỉnh biên giới phía Bắc của Việt Nam.
Việc quá phụ thuộc vào thị trường ngoài nước đã và đang tiềm ẩn rủi ro rất lớn với người chăn nuôi.
Trong khi đó tại Bắc Kạn, hiện nay chưa có nhiều cơ sở chế biến thịt lợn lớn để xuất khẩu hay cung cấp ra thị trường ngoài tỉnh.
Đó cũng là yếu tố khiến cho việc phụ thuộc này càng lớn hơn.